Những trái vải đầu mùa ở Hải Dương đã bắt đầu chín và cho thu hoạch.
Chưa có năm nào người trồng vải sớm ở huyện Thanh Hà lại phấn khởi như năm nay vì được mùa và giá bán cao hơn.
Hiện vải u trứng đầu mùa trên địa bàn huyện Thanh Hà được các cơ sở thu mua với giá khoảng 50 đồng một kg.
Tương đương với giá năm trước.
Không chỉ giá bán ổn định mà theo đánh giá của các hộ trồng vải ở các xã khu Hà Đông, huyện Thanh Hà.
Sản lượng vải u trứng năm nay còn cao gấp 2 ba lần năm trước, chất lượng quả vải năm nay ngon và ngọt hơn.
Vì chớm vào vụ thu hoạch nên mỗi ngày các cơ sở mới thu mua được từ 3 đến 4 tấn quả.
Theo đánh giá của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hải Dương.
Năm nay, sản lượng vải sớm ước đạt từ 25 đến 27 tấn.
Trong đó, huyện Thanh Hà đạt khoảng 20 tấn, còn lại các địa phương khác ước đạt từ 5 đến 7 tấn.